Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ cho biết sẽ tiếp tục mở lại phiên xử sơ thẩm liên quan đến giai đoạn 2 vụ đánh bạc nghìn tỷ vào ngày 25 tháng 12 tới đây.
Theo đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ tiếp tục đưa ra xét xử bị cáo Đặng Anh Tuấn, 49 tuổi.
Cựu tránh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông về tội lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong phiên xử này, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn bị triệu tập với tư cách người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Trước đó vào ngày 25 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án trên.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa vì cựu Bộ trưởng Trương Minh Tuấn có đơn xin vắng mặt.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng cần phải có lời khai tại tòa của cựu bộ trưởng này liên quan đến hành vi phạm tội của bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Ở một diễn biến khác, ngày 16 tháng 12 tới đây, tại Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ diễn ra phiên xử vụ Mobifone mua 95% cổ phần của AVG.
Phiên xử dự kiến diễn ra ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Trong phiên tòa này, hai cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn bị triệu tập với tư cách bị cáo.
Như vậy, cựu Bộ trưởng Trương Minh Tuấn không thể cùng một lúc có mặt ở hai phiên tòa.
Liên quan đến giai đoạn 2 vụ đánh bạc nghìn tỷ, cơ quan công tố cho rằng cựu Bộ trưởng Trương Minh Tuấn đã thiếu trách nhiệm.
Không chỉ đạo quyết liệt đối với đoàn thanh tra trong việc xử lý các game bài phạm pháp.
Đặc biệt, khi Đặng Anh Tuấn đề xuất dừng việc thanh tra, cựu bộ trưởng này đã đồng ý.
Việc này đã tạo điều kiện cho các trò chơi đánh bạc tiếp tục vận hành trên mạng và gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ xác định hành vi của cựu Bộ trưởng Trương Minh Tuấn có dấu hiệu thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng chưa cấu thành vật chất.
Do đó, cơ quan điều tra không đề nghị xử lý hình sự mà kiến nghị các ban ngành xem xét kiểm điểm, xử lý trách nhiệm cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy với cùng một phương thức thủ đoạn.
Đó là tháo yếm trước của xe máy, nối dây điện để khởi động xe rồi lấy cắp.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Kỳ Anh đã triệt phá và bắt giữ ổ nhóm gây án.
Ổ nhóm gồm 4 đối tượng.
Nguyễn Tiến Dũng, Nguyễn Văn Hiên, Trần Xuân Hiếu cùng trú tại xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Lê Trung Dũng, chú tại xã Quảng Kim, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Cầm đầu đường dây trộm cắp xe máy này là Nguyễn Tiến Dũng, đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận từ năm 2016 đến nay đã thực hiện 23 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Kỳ Anh, thị xã Kỳ Anh và tỉnh Quảng Bình.
Giá trị tài sản các đối tượng chiếm đoạt được trên 200 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được 17 chiếc xe và tiếp tục củng cố hồ sơ để điều tra mở rộng.
Thời gian gần đây, tình trạng người nước ngoài lợi dụng địa bàn tỉnh Lào Cai để hoạt động phạm tội có chiều hướng gia tăng.
Diễn biến ngày càng phức tạp, thủ đoạn hoạt động tinh vi, đặc biệt là tội phạm sử dụng hung khí để thực hiện hành vi cướp và cướp giật tài sản.
Gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Sự vào cuộc quyết liệt của các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai đã triệt phá nhiều vụ án.
Bắt giữ các nhóm đối tượng này, góp phần ổn định tình hình tại địa phương, ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Lào Cai.
Đây là đối tượng Vương Vĩ, sinh năm 1998, quốc tịch Trung Quốc.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai bắt giữ vì tội danh cướp tài sản.
Đối tượng khai nhận sau khi làm ăn thua lỗ ở Trung Quốc, nợ tiền và không có khả năng chi trả.
Nên Vĩ đã nảy sinh ý định vượt biên sang Lào Cai.
Để cướp tài sản.
Khoảng hơn 18 giờ ngày 1 tháng 11, Vĩ đi theo một người phụ nữ làm nghề đổi tiền về nhà riêng.
Lợi dụng lúc người phụ nữ này sơ hở, Vĩ đã dí dùi cui điện vào đùi người phụ nữ.
Và cướp số tiền 100.000 nhân dân tệ, tương đương với hơn 300 triệu đồng.
Đối với các hành vi cướp, cướp giật tài sản mà liên quan đến tội phạm người nước ngoài.
Trong cái thời gian vừa qua thì hành vi rất là nguy hiểm và nghiêm trọng.
Đối tượng thực hiện rất là manh động.
Sử dụng hung khí, vũ khí để thực hiện các vụ cướp, cướp giật tài sản.
Gây rất nhiều khó khăn cho công tác điều tra khám phá và bắt giữ xử lý.
Không chỉ riêng vụ án này mà 10 tháng đầu năm 2019.
Tình trạng xảy ra các vụ người nước ngoài thực hiện hành vi cướp, cướp giật trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, địa bàn khu vực biên giới tiếp giáp giữa thành phố Lào Cai và tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Với đường biên giới dài, địa hình phức tạp, khó kiểm soát.
Nên các đối tượng thường lợi dụng những nơi này để ra tay gây án.
Việc phát hiện, thu thập tài liệu, chứng cứ để xử lý với người nước ngoài vi phạm pháp luật.
Thường là cả một quá trình với không ít trở ngại đối với lực lượng chức năng.

Tập trung làm tốt công tác quản lý địa bàn, tăng cường công tác trinh sát, bám nắm địa bàn.
Khi phát hiện các vụ việc, các vụ án liên quan đến người nước ngoài.
Thì tập trung phối hợp với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Tập trung công tác điều tra, khám phá, bắt giữ và xử lý nghiêm đối với người nước ngoài vi phạm theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Để tránh xảy ra những sự cố đáng tiếc, bản thân mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Đặc biệt, không để tài sản sơ hở để kẻ xấu có cơ hội phạm tội.
Chúng ta hoan nghênh người nước ngoài đến du lịch, đầu tư và kinh doanh.
Nhưng phải thực hiện đúng quy định, tuân thủ đúng pháp luật của Việt Nam.
Vì vậy, các lực lượng chức năng cũng cần phải làm tốt công tác quản lý địa bàn.
Giám sát chặt chẽ để phòng ngừa, kịp thời phát hiện ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự, thậm chí là an ninh quốc gia.
Vào chiều qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra trên đường DT 741.
Đoạn qua thôn Phước Hòa, xã Bình Tân, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe tải loại 5 tấn chở đầy bìa các tông đang lưu thông trên đường bất ngờ bốc cháy.
Khiến toàn bộ hàng hóa trên xe và cả chiếc xe bị thiêu dụi hoàn toàn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 h 30 chiều cùng ngày.
Tài xế Lê Tấn Lộc, 49 tuổi, chú thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
điều khiển xe tải loại năm tấn mang biển số sáu mươi một c hai mươi năm nghìn sáu trăm hai mươi hai
một C 256222, phía sau chở đầy bìa các tông lưu thông trên đường dt bảy trăm bốn mươi.
Hướng từ thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đi thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đoạn thôn Phước Hòa, xã Bình Tân, huyện Phú Riềng.
Bất ngờ tài xế Lộc phát hiện khói bốc lên từ phía sau xe hàng.
Rồi nhanh chóng bốc cháy bao trùm toàn bộ xe tải.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước.
Đã điều động hai xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Tuy nhiên, do đám cháy xuất phát từ xe tải chứa bìa các tông là những vật dụng dễ cháy.
Nên đến 13 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng mới dập tắt được hoàn toàn ngọn lửa.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã thiêu dụi toàn bộ số hàng trên xe tải.
Cùng với đó là toàn bộ phần thân và đầu xe cũng gần như bị thiêu dụi hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Tuyến quốc lộ 14B chạy qua địa phận thành phố Đà Nẵng là tuyến giao thông huyết mạch.
Nối quốc lộ 1 và các tỉnh Tây Nguyên.
Thời gian vừa qua do mưa lũ kéo dài đã gây hỏng hóc rất nghiêm trọng tại một số điểm trên tuyến đường này.
Tình trạng này đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Đây là những hình ảnh được ghi lại trên tuyến quốc lộ 14B, đoạn chạy qua xã Hòa Nhơn.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Những hố sâu, vệt hằn lún kéo dài, ổ voi, ổ gà chằng chịt.
Tạo thành những cạm bẫy đối với người tham gia giao thông.
Không ít những người dân đã gặp tai nạn giao thông từ thực trạng này.
Nhất là trong đợt mưa kéo dài vừa qua.
Theo nhiều người dân phản ánh.
Tuyến quốc lộ 14B, nơi đây tập trung hàng chục doanh nghiệp khai thác đất đá.
Vì thế, tình trạng xe quá khổ, quá tải hoạt động rầm rộ đã khiến con đường trở nên xuống cấp ngày một nghiêm trọng.
Mặc dù đơn vị chức năng đang tiến hành duy tu sửa chữa.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tiến hành tuần tra và nhắc nhở người dân lái xe các phương tiện.
Tuy nhiên, tình trạng đường bị hư hỏng đã khiến việc lưu thông của người dân gặp nhiều khó khăn.
Cùng với đó là nguy cơ về mất an toàn giao thông. Giữa cái ngã ba đường Trường Sơn và đường vào Mỏ Đá thì nói chung phương tiện ra vào tương đối đông.